Còn tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Lầu Bá Chia sinh năm 19.
Trú tại bản Pha Sắc, Hồi Tụ, huyện Kỳ Sơn về hành vi mua bán trái phép 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Lầu Bá Chia là đối tượng hình sự rất nguy hiểm, đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Sau khi ra tù, Chia đã cấu kết với một nhóm đối tượng trang bị vũ khí nóng, hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Lào vào Nghệ An.
Hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt, manh động và liều lĩnh.
Khi tiến hành phá án, đồng bọn của Chia đã xả súng về phía tổ công tác để giải vây.
Nhưng tổ công tác đã bắt giữ được đối tượng Lầu Bá Chia, thu giữ 6.000 viên ma túy tổng hợp, một dao nhọn và một số tài liệu khác.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.